Đã lập một bộ hồ sơ khống, ký giả tên người nhận tiền trên danh sách chi trả hỗ trợ để trình cấp có thẩm quyền quyết toán dự án. Hành vi của Nguyễn Thị Hồng Nhung đã gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền hơn 306 triệu đồng. Không đòi được nợ, bốn đối tượng gồm Nguyễn Đức Mạnh, Hoàng Văn Lượng, Vi Văn Nam, La Văn Thìn đều trú tại thị trấn Lộc Bình, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn đã ra tay hành hung và bắt giữ người trái pháp luật.
Hiện công an huyện Lộc Bình đang tạm giữ hình sự các đối tượng nói trên.
Vào chiều ngày 28 tháng 10 vừa qua, tại khu nhà trọ ở thị trấn Na Dương, huyện Lộc Bình.
Bốn đối tượng trên đã đánh và ép anh Nịnh Văn Bắc lên xe ô tô di chuyển theo hướng quốc lộ 4B ra thị trấn Lộc Bình.
Sau khi nhận được tin báo của người dân, chỉ sau hơn 2 giờ đồng hồ, tổ công tác công an huyện đã xác minh làm rõ và bắt giữ 4 đối tượng trên.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã thừa nhận hành vi bắt giữ người trái pháp luật do không đòi được nợ.
Vận chuyển thuốc lá lậu, một đối tượng đã bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy công an huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long bắt quả tang.
Khi đang tuần tra trên đường tỉnh lộ 907 thuộc địa phận xã Trung Hiệp, huyện Vũng Liêm, lực lượng công an phát hiện đối tượng Trần Quốc Khải.
Trú tại huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ, đang vận chuyển 1.200 bao thuốc lá điếu nhập lậu. Khải khai nhận trở thuê cho một người ở thành phố Cần Thơ với giá 850.000 đồng.
Hiện đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy công an huyện Vũng Liêm đang củng cố hồ sơ, đồng thời tạm giữ số thuốc lá trên cùng với phương tiện để điều tra làm rõ.
Vừa theo dõi tin nhanh 20 giờ của chúng tôi, mời quý vị tiếp tục theo dõi những chương trình khác trên INTV.